Tại cuộc họp thường trực chính phủ về phòng chống dịch COVID-19 mới đây.
Thì Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có chỉ đạo thực hiện việc nghiêm túc đeo khẩu trang tại nơi công cộng.
Từ ngày hôm nay ngày 16 tháng 3 sẽ thực hiện nghiêm việc đeo khẩu trang tại các nơi công cộng có tập trung đông người.
Như tại siêu thị, sân bay, nhà ga, bến xe, trên các phương tiện giao thông công cộng.
Tại các bộ như Công thương, Y tế chỉ đạo bảo đảm sản xuất cung ứng khẩu trang.
Bảo đảm chất lượng, đáp ứng nhu cầu sử dụng của nhân dân.
Bộ Giao thông Vận tải chỉ đạo ngành hàng không, các hãng hàng không phát khẩu trang miễn phí.
Cho hành khách trong trường hợp hành khách chưa có khẩu trang, kể cả hành khách người nước ngoài nhập cảnh Việt Nam.
Yêu cầu hành khách đeo khẩu trang trong suốt chuyến bay và khi vào nhà ga.